Nguyễn Văn Khẩn đã nhiều lần đánh con mình gây nhiều thương tích khiến cháu bé phải nhập viện.
Công an huyện Hưng Hà của tỉnh Thái Bình vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Khẩn.
Chú huyện Hưng Hà về tội hành hạ người khác.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Văn Khẩn khai nhận vì muốn giáo dục con, Khẩn đã nhiều lần dùng vọt tre.
Dép, mắc quần áo đánh cháu bé để lại nhiều thương tích trên cơ thể.
Gần đây nhất vào ngày 15 tháng 5, Khẩn đi làm về không thấy con ở nhà.
Khẩn đã tìm cháu bé và dùng đoạn tre khô đánh cháu bé gây nhiều thương tích.
Hiện cháu bé đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Hưng Nhân, huyện Hưng Hà.
Với thương tích đa chấn thương, chảy xước da, bầm tím vùng đầu, ngực, vai, lưng, tay hai bên sưng nề.